Đây là sự kiện chính trị quan trọng của tuổi trẻ Công an Nhân dân, là dịp giao lưu học tập.
Trao đổi kinh nghiệm, tạo động lực thúc đẩy các phong trào, hành động cách mạng.
Phát huy tinh thần trách nhiệm của tuổi trẻ công an nhân dân trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc thời kỳ mới.
Đến dự có đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Giải thưởng Thanh niên Công an tiêu biểu là giải thưởng thường niên của Bộ Công an.
Nhằm tôn vinh những thanh niên có thành tích đặc biệt xuất sắc, tiêu biểu trên các lĩnh vực công tác.
Chiến đấu, học tập, nghiên cứu khoa học và văn hóa, thể thao của lực lượng công an nhân dân.
Việc tuyên dương trao tặng giải thưởng thanh niên công an tiêu biểu thể hiện sự quan tâm.
Chăm lo đào tạo, bồi dưỡng và phát huy thế hệ trẻ của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, đồng thời tạo động lực mạnh mẽ, khích lệ, động viên tuổi trẻ công an nhân dân.
Tiếp tục ra sức thi đua rèn luyện, cống hiến lập thêm nhiều thành tích chiến công.
Năm 2016, Hội đồng tư vấn xét giải thưởng Thanh niên Công an tiêu biểu đã xét chọn, đề nghị Bộ trưởng Bộ Công an.
Tặng giải thưởng thanh niên công an tiêu biểu năm 2016 cho 20 gương thanh niên tiêu biểu.
Trong đó, hai đồng chí có thành tích chiến công đặc biệt trong chiến đấu, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Được Chủ tịch nước tặng huân chương chiến công hạng 3, 11 đồng chí được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen.
Một đồng chí có thành tích xuất sắc trong nghiên cứu khoa học, tham gia nhiều đề tài khoa học cấp bộ.
Có ứng dụng thực tiễn cao. Một đồng chí phóng viên đạt huy chương vàng trong Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 36.
Ba đồng chí là thủ lĩnh đoàn tiêu biểu, hai đồng chí đạt danh hiệu thủ khoa tốt nghiệp xuất sắc các học viện.
Trường Công an Nhân dân. Đây đều là những gương mặt tiêu biểu trong vườn hoa chiến công học tập và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy.